Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Đã long trọng tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng năm hai nghìn mười chín.
Cho các mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn 14 quận huyện.
Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nay, qua 28 lần trao tặng danh hiệu, Thành phố Hồ Chí Minh đã có 4.849 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đó có 301 mẹ còn sống.
Đây là sự ghi nhận và đền đáp công ơn của Đảng, Nhà nước đối với công lao trời biển của các mẹ.
Đã hiến dâng cho Tổ quốc những người con yêu quý nhất để đánh đuổi quân xâm lược.
Giành độc lập tự do cho Tổ quốc.
Đảng bộ và nhân dân thành phố mãi mãi khắc ghi và tỏ lòng biết ơn những cống hiến thầm lặng của các mẹ.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã bày tỏ lòng tri ân sâu sắc.
Đối với công lao trời biển của các mẹ, đồng thời cũng yêu cầu các cấp ủy Đảng và chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc và đoàn thể nhân dân hãy dành những tình cảm, sự quan tâm và tạo mọi điều kiện tốt nhất.
Để chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho các mẹ.
Bên cạnh đó khẳng định thành phố sẽ làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa.
Để phụng dưỡng các mẹ và các gia đình chính sách nhằm đền đáp công ơn mà các mẹ đã dành cho Tổ quốc.